Kính chào quý vị và các bạn.
Người hâm mộ bóng đá Việt Nam hẳn là đã có một ngày đầu năm mới đáng nhớ.
Với chiến thắng 3-1 của đội tuyển Việt Nam trong trận đấu với đội tuyển Trung Quốc.
Khuôn khổ vòng loại World Cup 2022 diễn ra vào tối qua trên sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Không phụ sự kỳ vọng của khán giả, những chiến binh sao vàng đã cống hiến một trận đấu mãn nhãn và bùng nổ.
Ngày mùng 1 Tết Nhâm Dần, đội tuyển quốc gia đã đi vào lịch sử bóng đá khu vực Đông Nam Á.
Trên đấu trường của vòng loại World Cup khi giành được 3 điểm.
Sau những thành tích không tốt trong lần đầu vòng loại thứ ba World Cup khu vực châu Á.
Mang về món quà đầu xuân cho người hâm mộ.
Với chiến thắng 3-1, đội tuyển Việt Nam đã có được 3 điểm đầu tiên.
Ở vòng loại thứ ba World Cup khu vực châu Á.
Đây cũng là kỷ lục về điểm số của một đội bóng Đông Nam Á tại đấu trường lớn của khu vực.
Chiến thắng đầu tiên trước đối thủ láng giềng trong suốt lịch sử đối đầu giữa hai đội tuyển.
Đã làm nức lòng người hâm mộ Việt Nam.
đội hình mà to cao hơn của Trung Quốc, chúng ta đã gắn kết và.
Hôm nay đặc biệt là ngày mùng 1 mà chúng ta có một cái trận thắng vang dội như này.
Và với những cái đội hình mà như ngày hôm nay thì tôi nghĩ rằng là chắc chắn sẽ mang nhiều điều may mắn cho đội tuyển Việt Nam.
Trận thắng diễn ra đúng mùng 1, tôi cảm thấy nó rất ý nghĩa.
Là tự hào dân tộc người Việt Nam chiến thắng, chiến thắng, chiến thắng.
Tuy nhiên, lợi dụng trận thắng của đội tuyển Việt Nam.
Nhiều đối tượng đã tụ tập đua xe.
đánh võng trên đường phố.
Gây mất an toàn trật tự giao thông.
Với chiến thắng này thì là người dân cũng có thể cổ vũ theo một cách an toàn nhất.
Không có những cái tai nạn đáng tiếc.
Xảy ra, ví dụ như là đua xe.
Với trận đấu này, người hâm mộ lại hy vọng.
Cho những điều kỳ diệu sắp đến.
Cho bóng đá nước nhà.
Còn mỗi người hâm mộ hãy thể hiện tình yêu bóng đá một cách đúng đắn.
Để có thể tận hưởng những ngày Tết Nhâm Dần.
Trọn vẹn niềm vui.
Và an toàn bên gia đình và người thân của mình.